Đoàn kiểm tra của Sở Y tế Tp Hcm phát hiện phòng khám đa khoa Gia Liễu thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Viện Thẩm mỹ An Nhi.
Đang hoạt động trái phép tại địa chỉ số 57 đường 3 tháng 2, phường 11, quận 10.
Địa chỉ này cũng là trụ sở của hộ kinh doanh thẩm mỹ và spa An Nhi do bà Lê Thị Huyền làm chủ.
Trước đó vào ngày 4 tháng 8 2023, Thanh tra Sở Y tế đã quyết định xử phạt công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm mỹ J.
AW by Asian Luxury Beauty Clinic, mã số doanh nghiệp 0317781271 do bà Lê Thị Huyền làm giám đốc.
Lý do xử phạt là khám chữa bệnh mà không có giấy phép, quảng cáo các sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ đặc biệt.
Mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung.
Công ty này bị Sở Y tế đình chỉ hoạt động trong thời hạn 18 tháng.
Tuy nhiên, Sở Y tế cho biết công ty này vẫn chưa chấp hành xong quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Mà lại thay tên nhằm đối phó.
Qua xác minh, Sở Y tế ghi nhận sau khi công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm mỹ JW by Asian Luxury Beauty Clinic.
Bị xử phạt vi phạm hành chính và đình chỉ hoạt động 18 tháng.
Bà Lê Thị Huyền đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thẩm mỹ An Nhi vào ngày 11 tháng 4 2023.
Cùng mã số doanh nghiệp nêu trên.
Ngay sau đó, vào ngày 13 tháng 4 2023, cùng với mã số doanh nghiệp 0317781271.
Sở Kế hoạch và Đầu tư Tp Hcm đã cấp giấy phép kinh doanh cho công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm mỹ.
Do bà Lê Thị Huyền làm giám đốc.
Tuy nhiên, tra cứu trên Cổng Thông tin Quốc gia về đăng ký doanh nghiệp.
Hiện cả hai công ty nêu trên đều đã giải thể, phá sản và chấm dứt tồn tại.
Trong lần kiểm tra mới nhất này, đoàn kiểm tra Sở Y tế phát hiện tại địa chỉ số 57 đường 3 tháng 2.
Phường 11, quận 10. Hiện treo biển hiệu phòng khám chuyên khoa da liễu.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Viện Thẩm mỹ An Nhi.
Đây cũng là trụ sở của hộ kinh doanh thẩm mỹ Spa Ani do bà Lê Thị Huyền làm chủ hộ kinh doanh, có giấy phép đăng ký hộ kinh.
Do Ủy ban Nhân dân quận 10 cấp. Theo Sở Y tế, cơ sở thẩm mỹ tại địa chỉ nói trên chỉ do một chủ sở hữu nhưng 3 lần đổi tên và loại hình kinh doanh.
Hai lần là công ty, một lần là hộ kinh doanh. Cả.
3 lần đều chưa có giấy phép hoạt động về khám bệnh, chữa bệnh do Sở Y tế cấp.
Tại thời điểm kiểm tra, thanh tra Sở Y tế phát hiện cơ sở có trang bị các phòng chăm sóc da.
Giường, máy móc, có khách hàng đang được thực hiện dịch vụ trị thâm mông, chăm sóc da.
Riêng tại tầng 2, đoàn kiểm tra phát hiện cơ sở trang bị phòng có đèn.
Giường phẫu thuật và các máy laser cùng các tài liệu như phiếu đăng ký sử dụng dịch vụ.
Sổ theo dõi khách hàng và các hóa đơn thu tiền các dịch vụ trị nám, thâm, mút môi lớn, nấm cô bé.
Thanh tra Sở Y tế đã yêu cầu cơ sở ngừng các hoạt động khám chữa bệnh.
Tháo biển hiệu có nội dung phòng khám chuyên khoa da liễu.
Xử lý vi phạm hành chính với tổng số tiền phạt dự kiến là 60 triệu đồng.
thanh tra cũng đình chiếm hoạt động của cơ sở này cho đến khi có đủ giấy tờ theo quy định